Xin chuyển sang một thông tin khác.
Chiều qua ngày 9 tháng 10, trong trận mưa lớn.
Một cây cổ thụ dài hàng chục mét.
Trên đường Nguyễn Bỉnh Khiêm, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã đổ bật gốc làm hư hại.
Nhiều tài sản của Thảo Cầm Viên.
Trận mưa lớn bắt đầu từ 14 giờ.
Kéo dài khoảng một tiếng đồng hồ.
Đã làm cây cổ thụ cao khoảng 50 m.
đường kính thân khoảng 70 cm.
Bất ngờ bật gốc đổ sập về phía tường rào.
Bao quanh thảo cầm viên.
Một số người dân cho biết tại thời điểm mưa lớn.
Đã kèm gió giật mạnh.
Sau đó nghe thấy tiếng động rất mạnh.
Ra ngoài quan sát thì thấy vụ việc.
Ghi nhận tại hiện trường.
Phần thân cây ngã đè sập bức tường.
Cùng chuồng thú bên trong.
Phía gốc cây cổ thụ lòi ra hệ thống.
Rễ chùm khá nông.
Nhiều mảng bê tông bị sập vỡ nát.
Đại diện công ty trách nhiệm hữu hạng.
Một thành viên Thảo Cầm Viên Sài Gòn cho biết.
Cây xanh ngã đè trúng chuồng nuôi rái cá.
Nhưng rất may mắn không làm các con vật bị thương.
Cũng không gây thiệt hại về người.
Đến 18 giờ cùng ngày, đội ngũ nhân viên công ty cây xanh.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã khẩn trương.
Tỉa cành cắt cây, khắc phục sự cố.